ai lên sứa hoa đào
Mơ ước mộng dịu dặt như tiếng.

Trong lãng quên.
Ôi màu hoa đào.
Màu hoa đào.
Chiều xuân nào.
Ôi màu hoa đào.
Như môi hồng.
Người mình yêu.
Ôi màu hoa đào.
Đã bao lần.
Thì màu hoa.
Mà lữ khách.
Lắng hồn thơ.
mà lựa khách
Dừng chân lãng du.
Ai lên xứ hoa đào.
Đừng quên mang về một cành hoa.
Cho tôi bớt mơ màng.
Nhìn mây trôi xa xa.
Người về từ hôm nào.
Mà lòng còn thương vẫn thương.
Bao nhiêu năm tháng cũ.
Mà hồn nào thôi vẫn vương.
Giờ này nhìn sương khói.
Mà thơm mơ màu hoa trên má ai. Ôi màu hoa đào, màu hoa đào chiều xuân nào. Ôi màu hoa đào như môi hồng người mình yêu. Ôi màu hoa đào đã bao lần.
Mà lữ khách lắng hồn thơ dừng chân lãng du. Ai lên xứ hoa đào đừng quên mang về một cành hoa, cho tươi bớt mơ màng chiều chiều.
Nhìn mây trôi xa xa, người về từ hôm nào.
Mà lòng còn thương vẫn thương.
Bao nhiêu năm tháng cũ.
Mà hồn nào thôi vẫn vương.
Giờ này nhìn sương khói.
Mà thầm mơ.
Màu hoa trên mai.
Người về từ hôm nắng.
Mà lòng còn thương vẫn thương.
Bao nhiêu năm tháng cũ.
Mà hồn nào thấy vấn vương.
Giờ này như sương khói.